Để tạo bước đột phá cho tỉnh Long An nói riêng và khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Ubnd tỉnh Long An đã liên kết với thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tiền Giang xây dựng trục giao thông chiến lược.
Để làm đòn bẩy phát triển kinh tế xã hội khu vực.
Đây là công trình có ý nghĩa quan trọng.
Chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Long An lần thứ 11 sẽ chính thức khai mạc vào ngày mai, 14 tháng.
Trục động lực Thành phố Hồ Chí Minh Long An Tiền Giang với tên gọi đường tỉnh 827E.
Chiều dài toàn tuyến là 44,5 km, đoạn đường đi qua địa phận tỉnh Long An là 34,5 km.
Đây là đoạn đường phố chính đô thị, rộng 100 m với 10 làn xe, tốc độ thiết kế 80 km một giờ.
Hai bên thu hồi mỗi bên 100 mét để tạo quỹ đất làm nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Tổng vốn đầu tư khoảng 20 tỷ đồng.
Phần đường mỗi địa phương tự đầu tư, ba cầu bắc qua sông Cần Giuộc, Vàm Cỏ Đông và Vàm Cỏ Tây.
Có tổng vốn đầu tư 2.200 tỷ đồng thì ba địa phương đã kiến nghị Trung ương hỗ trợ.
Hai cái cầu rồi thì cái tuyến này nó sẽ phát huy được cái mặt mạnh của hai con sông Vàm Cỏ Đông và Vàm Cỏ Tây.
Thì bên Vàm Cỏ Đông thì huyện sẽ định hướng là sẽ phát triển công nghiệp ven sông.
Ven sông Vàm Cỏ Tây thì định hướng của huyện sẽ phát triển các cái khu biệt thự, nhà vườn.
Hoặc là các cái khu dân cư, hoặc là các cái khu du lịch sinh thái.
Việc xây dựng trục động lực
E không chỉ mang tính liên kết vùng thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang.
Mà là con đường chiến lược để tạo bước đột phá kinh tế xã hội cho các địa phương ven biển.
Trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Con đường này khi mà được mở ra đó, nó sẽ nhằm để phục vụ cho sự phát triển của các cái huyện phía Nam.
Như là Cần Giuộc, Cần Đước, Châu Thành, Tân Trụ.
Và ngoài ra con đường này là cũng mở ra cái triển vọng cho cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Mà trước mắt đó là thành phố Hồ Chí Minh qua Long An và xuống Tiền Giang.
Thì đường này nó sẽ góp phần cho cái giải tỏa cái áp lực về giao thông của quốc lộ 1.
Cũng như đường cao tốc Sài Gòn Trung Lương.
Trong nhiệm kỳ tới này, chúng tôi sẽ cùng với lại Thành phố Hồ Chí Minh, với lại Long An.
Và tranh thủ cái sự ủng hộ của chính phủ cũng như các bộ ngành.
Thì sẽ đầu tư cơ bản hoàn thành cái con đường này trong cái nhiệm kỳ tới.
Trục động lực
Khi hoàn thành sẽ đáp ứng các nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của cả khu vực duyên hải miền Tây.
Phù hợp với định hướng phát triển mạng lưới giao thông ven biển.
Kéo miền Tây Nam Bộ về gần với thành phố Hồ Chí Minh để hòa nhịp vào vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.